Để bảo đảm tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, thời gian qua trên địa bàn tỉnh An Giang cũng như tại cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu.
Nhiều chốt chặn đã được tổ chức đóng dọc theo tuyến biên giới. Dù thời tiết khắc nghiệt và điều kiện vô cùng khó khăn thiếu thốn.
Thế nhưng, những chiến sĩ lực lượng chức năng vẫn ngày đêm căng sức, quyết tâm kiểm soát dịch bệnh ngay từ tuyến đầu nơi biên giới.
Sau những ngày nắng nóng ngột ngạt, lực lượng cán bộ chiến sĩ các tổ công tác phòng chống dịch COVID-19 của tuyến biên giới thị xã Tân Châu.
Lại đón nhận các trận mưa, rông lốc, làm các lều, chốt chặn bị đổ sập. Căng mình thức trắng đêm để khắc phục hậu quả mưa rông.
Nhưng các chiến sĩ vẫn không quên nhiệm vụ tuần tra, canh gác, quyết tâm kiểm soát người qua lại biên giới trái phép.
Tổ công tác phòng chống dịch số 8 có nhiệm vụ là tuần tra kiểm soát người.
Không qua lại biên giới từ vị trí mốc A-2 đến mốc B. Trong quá trình dựng lán trại ở đây thì tận dụng của người dân.